Xin được chuyển sang một tin tức khác.
Thưa quý vị, ngày 27 tháng 9, Cơ quan An ninh điều tra Công an thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Đã hoàn tất kết luận điều tra, chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp.
Đề nghị truy tố ông Diệp Dũng, 53 tuổi, cựu chủ tịch hội đồng quản trị của Sài Gòn Co-op.
Về tội chiếm đoạt tài liệu bí mật nhà nước.
Ngoài ông Diệp Dũng, công an cũng truy tố Nguyễn Hoài Bắc 37 tuổi, Lê Thị Phương Hồng 42 tuổi.
Cả hai từng công tác trong ngành công an tại tp hcm.
Theo kết luận điều tra qua làm việc, ông Diệp Dũng khai có người cung cấp thông tin.
Về việc công an kiểm tra xác minh nguồn tin tố giác tội phạm xảy ra tại Sài Gòn Co-op.
Từ lời khai trên, Công an tp hcm xác định Bắc và Hồng là người có liên quan.
Bắc thừa nhận đã cung cấp thông tin điều tra cho bà Hồng, hai người sống chung như vợ chồng.
Bà Hồng biết Bắc đang tham gia tổ án của Công an tp Hcm xác minh những sai phạm của ông Diệp Dũng.
Tại Sài Gòn Co op nên chủ động liên hệ ông Dũng để cung cấp thông tin.
Mục đích là muốn ông Dũng cung cấp hàng giá rẻ để tiện cho việc kinh doanh.
Đáng chú ý, trong những thông tin mà bà Hồng cung cấp cho ông Dũng.
Có những thông tin chứa trong tài liệu mật là kết quả xác minh vụ Sài Gòn Co-op.
Trong sáng nay ngày 27 tháng 9, tổ công tác tại phòng chống dịch bệnh trên quốc lộ 22.
Đã phát hiện hàng trăm gói thuốc lá lậu và thuốc lá không có chứng từ hợp lệ.
Được xe tải có mã QR luồng xanh vận chuyển về thành phố Hồ Chí Minh.
Cụ thể, trong quá trình làm nhiệm vụ kiểm soát các phương tiện lưu thông qua chốt kiểm soát.
Trên quốc lộ 22 huyện Củ Chi, trạm cảnh sát giao thông Tây Bắc kiểm tra thực tế ô tô.
Tải biển số 70K 1880 do tài xế Trần Khắc Khanh, sinh năm 1980 điều khiển.
Theo hướng từ Tây Ninh về tp hcm thì phát hiện thuốc lá được ngụy trang.
Cùng với các mặt hàng lương thực thực phẩm thiết yếu, tang vật gồm 750 bao thuốc lá.
Thời điểm kiểm tra, tài xế không xuất trình được hóa đơn chứng từ hợp lệ.
Tổ công tác đã bàn giao phương tiện tăng vật cho đội cảnh sát kinh tế công an huyện Củ Chi xử lý theo quy định.
Trước đó, lực lượng tại các chốt kiểm dịch của thành phố Hồ Chí Minh cũng đã phát hiện bắt giữ hàng chục vụ việc.
Xe tải lợi dụng cấp mã luồng xanh để chở hàng cấm.
Công an huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk vừa khởi tố bắt tạm giam đối tượng Iwonie.
Trú tại xã Ia Ninh, huyện Chư Quynh để điều tra về hành vi lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích nhà nước, quyền và lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Từ đầu năm 2021, qua quá trình điều tra, theo dõi và xác minh thông tin.
Công an huyện Chư Quynh đã phát hiện một tài khoản WhatsApp do đối tượng Iwonie quản lý.
Chuyển nhiều nội dung xuyên tạc, chống phá đường lối chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Cho các đối tượng phản động.
Tiến hành khám xét nơi ở của Iwonie, cơ quan cảnh sát điều tra đã thu giữ nhiều tài liệu.
Có nội dung hình ảnh không đúng sự thật, vu khống, xúc phạm và bôi nhọ uy tín danh dự của Đảng, Nhà nước, chính quyền địa phương.
Lực lượng công an trên địa bàn huyện Chư Quynh và tỉnh Đắk Lắk.
Làm việc tại cơ quan công an, Iwonie đã thừa nhận hành vi trái pháp luật của mình.
Thêm 7 đối tượng vừa bị khởi tố về hành vi đánh bạc.
Các đối tượng nằm trong đường dây đánh bạc lớn bằng hình thức lô đề với số tiền thắng thua lên đến trên 2.000 tỷ đồng.
Do công an tỉnh An Giang triệt phá vào ngày 5 tháng 6 vừa qua.
Trong số 7 đối tượng bị khởi tố có hai đối tượng bị bắt tạm giam gồm Nguyễn Tuấn Thanh, Lê Thị Hạnh.
Đối tượng còn lại bị cấm đi khỏi nơi cư trú gồm Bùi Hồng Loan, Trương Quốc Khánh, Trương Thị Cẩm Tú, Phạm Thị Kim Thảo và Huỳnh Thị Thu Thủy.
Trước đó vào ngày 5 tháng 6, Công an tỉnh An Giang thành lập 11 tổ công tác đồng loạt khám xét nơi ở của 11 đối tượng có liên quan.
Nhiều tài liệu vật chứng liên quan được thu giữ với khoảng 100 điện thoại di động các loại.
Nhiều máy fax, máy in, máy tính cùng nhiều phơi ghi lô đề.
Thu giữ tại nơi ở của các đối tượng số lượng tiền mặt trên 5 tỷ đồng cùng nhiều tài sản có giá trị khác.
Bước đầu xác định đường dây cờ bạc này do các đối tượng tên Nguyễn Thị Thủy Liên, Dương Văn Hoàng và Huỳnh Sĩ Nguyên cầm đầu tổ chức hoạt động.
Các đối tượng tinh vi tổ chức đường dây lô đề với nhiều tầng nấc trung gian giàn trải thành thị về tới nông thôn.
Các đối tượng có mối quan hệ xã hội chẳng chịt, hoạt động phạm pháp với danh nghĩa núp bóng doanh nghiệp, thành lập các công ty cửa hàng.
Thế nhưng trên thực tế là không có hoạt động kinh doanh mua bán, đồng thời sử dụng các phương tiện công nghệ thông minh để thực hiện hành vi phạm tội và các giao dịch có liên quan.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang cũng đã ra quyết định khởi tố 17 đối tượng về hành vi đánh bạc.
Bắt tạm giam ba đối tượng cầm đầu cùng 6 đối tượng có liên quan, cấm đi khỏi nơi cư trú 8 đối tượng.
Thưa quý vị, kế hoạch 105 của Bộ trưởng Bộ Công an được ban hành vào tháng 3 năm 2000.
Vận động toàn dân giao nộp và đấu tranh với tội phạm vi phạm pháp luật về vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Sự ra đời của kế hoạch 105 là khởi nguồn của nhiều cách làm mới sáng tạo của lực lượng công an cả nước.
Trong công tác quản lý thu hồi vũ khí vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Từ đó tạo sức lan tỏa sâu rộng trong nhân dân và việc tự giác giao nộp vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Theo thống kê của Bộ Công an, số lượng vũ khí vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Được thu hồi trong năm 2020 đã tăng gấp nhiều lần so với năm 2019.
Cụ thể, lực lượng công an cả nước đã vận động thu hồi 35.910 khẩu súng các loại.
Tăng gấp 15 lần so với năm 2019, tương đương với kết quả vận động thu hồi trong 7 năm liền kề.

Để có được kết quả này là từ những cách làm hay.
Sáng tạo trong công tác vận động, tuyên truyền đến mọi tầng lớp nhân dân.
Điển hình như tại Công an Tp Hcm có sáng kiến đổi vũ khí lấy quà tặng.
Công an các tỉnh miền núi phía Bắc trực tiếp lao động sản xuất cùng ăn cùng ở.
Cùng nói tiếng dân tộc với người dân.
Phát quà từ thiện, lồng ghép tuyên truyền vận động thu hồi vũ khí vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Ngày xưa thì theo các cụ thì bảo là mỗi gia đình có một khẩu súng kíp để bảo vệ gia đình.
Với lại đi ngày xưa kia thì.
Họ hay đi làm nương ngô trên núi thì họ hay dùng.
Thì bây giờ đến nay thì theo chính quyền địa phương với các lực lượng công an.
Thì đến tuyên truyền vận động thì tôi cũng nghe theo là về luật pháp bây giờ thì không nên dùng.
Thì tôi tự giác là tôi đem ra nộp.
Tôi đã được cơ quan công an tuyên truyền về luật quản lý vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
tôi đã cùng tổ dân
Tôi đã cùng tổ dân.
Khu phố ký cam kết không được tàng trữ vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ, pháo nổ, đèn trời.
Vì vậy, nay tôi lên công an phường Hồng Hà mang khẩu súng tự chế.
Do em trai họ cho để cơ quan chức năng xử lý.
Trong công tác vận động thu hồi vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Theo kế hoạch 105 của Bộ trưởng Bộ Công an.
Lực lượng công an các địa phương đã xác định cụ thể 4 nhóm đối tượng.
Gồm đối tượng là đồng bào dân tộc.
Đối tượng có lưu giữ vũ khí làm kỷ vật.
Đối tượng trước đây được trang bị vũ khí.
Nay theo quy định sẽ không thuộc đối tượng được trang bị.
Đối tượng ngoài xã hội.
Từ việc xác định các nhóm đối tượng như vậy.
Lực lượng công an sẽ áp dụng các biện pháp vận động.
Tuyên truyền cá biệt.
Và áp dụng các biện pháp nghiệp vụ đấu tranh ngăn chặn hiệu quả.
Có thể nói cái.
kế hoạch một trăm linh năm
Đã tạo ra một khí thế rất mạnh mẽ.
Trong toàn lực lượng công an nhân dân.
Trong công tác phòng ngừa và đấu tranh với tội phạm.
Và từ kế hoạch 105 này.
Chúng ta đã vận động.
Được nhân dân toàn quốc.
Đặc biệt là các đồng bào dân tộc.
Đã tham gia tích cực hưởng ứng.
Về cái việc giao nộp vũ khí công cụ hỗ trợ.
Còn tồn đọng.
Ngoài xã hội cũng như tồn đọng trong nhân dân.
Bên cạnh đó.
Cũng chỉ đạo các lực lượng nghiệp vụ.
Cùng với công an cơ sở rà soát.
Xác định các đối tượng.
Các nhóm đối tượng có khả năng.
Tàng trữ, vận chuyển, mua bán.
Đặc biệt là sử dụng trái phép vũ khí.
Để tập trung lực lượng đấu tranh ngăn chặn.
Và chúng ta đã phát hiện.
Bắt giữ trên 6.000 vụ.
Và gần hơn 10.000 đối tượng.
Liên quan đến hành vi vi phạm.
Pháp luật về vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Có thể khẳng định.
kết quả thực hiện kế hoạch một trăm linh năm
105 của Bộ trưởng Bộ Công an thời gian qua.
Đã góp phần tích cực cho công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Phục vụ phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Từ những kết quả này.
Sẽ là động lực và là tiền đề.
Để lực lượng công an cả nước.
Tiếp tục triển khai thực hiện kế hoạch trong giai đoạn mới.
Đó là chuyển sang trạng thái.
Đấu tranh mạnh mẽ với các loại tội phạm.
Có tàng trữ và sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Thưa quý vị.
Trong việc triển khai thực hiện kế hoạch.
Của Bộ trưởng Bộ Công an.
Giai đoạn đầu, lực lượng công an đã tập trung.
Vào công tác tuyên truyền vận động nhân dân.
Tự giác giao nộp vũ khí vật liệu nổ công cụ hỗ trợ.
Và đã thu được những kết quả rất cao.
Trong giai đoạn tiếp theo.
Lực lượng công an xác định sẽ tập trung.
Chuyển sang trạng thái đấu tranh chấn áp.
Mạnh mẽ với các loại tội phạm.
Băng ổ nhóm có tàng trữ vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Trong đó lực lượng cảnh sát hình sự cả nước.
Là nòng cốt trong công tác đấu tranh.
Chấn áp các loại tội phạm này.
Trong giai đoạn này.
Dưới sự chỉ đạo quyết liệt của lãnh đạo Bộ Công an.
Công an các địa phương đã tổ chức giả soát.
Xác định tuyến, địa bàn trọng điểm.
Lập danh sách đối tượng siêu tra tiền án tiền sự.
Biểu hiện nghi vấn hoạt động phạm tội.
Về vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Để có biện pháp gọi hỏi.
Răn đe, giáo dục và thu thập tài liệu.
Để phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Tổ chức đấu tranh chấn áp.
Đối tượng Phạm Văn Ngọc.
trú tại huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An.
Bị công an tỉnh Nghệ An truy nã về tội.
Mua bán trái phép chất ma túy từ năm 2019.
Và hiện nay, đối tượng vẫn tiếp tục hoạt động phạm tội.
Nhận định đối tượng này sẽ thủ sẵn nhiều các loại vũ khí nóng.
Các lực lượng của công an Nghệ An.
Đã có biện pháp kiên trì vận động.
Thuyết phục thành công đối tượng Phạm Văn Ngọc.
Tự giác giao nộp 3 khẩu súng các loại và

Tại Hà Nội.
Qua công tác nắm tình hình địa bàn.
Công an quận Hà Đông xác định.
Có một nhóm đối tượng có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy.
và có tàng trữ vũ khí nguy hiểm.
Tiến hành khám xét nhà ở của các đối tượng.
Trong ổ nhóm này, lực lượng công an đã thu giữ.
Số lượng lớn vũ khí quân dụng.
Gồm hai khẩu súng dạng bút, 25 viên đạn.
Một khẩu súng bắn đạn ghém thuộc loại vũ khí quân dụng.
Một viên đạn ghém, một khẩu súng ổ quay.
Sáu viên đạn vỏ kim loại.
Ngoài ra, nhóm đối tượng này.
Còn tàng trữ các loại ma túy tổng hợp.
Đây chỉ là hai trong số hàng chục chuyên án.
Đã được lực lượng công an cả nước.
Đấu tranh chấn áp với các loại tội phạm.
Có tàng trữ sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
trong giai đoạn hai của kế hoạch một trăm linh năm
Trong quá trình thực hiện kế hoạch 105.
Thì lãnh đạo bộ cũng đã chỉ đạo.
Vận động thu hồi thực hiện đạt kết quả rất tốt.
Lãnh đạo bộ khi sơ kết.
kế hoạch một trăm linh năm đã
Đã.
Chỉ đạo là chuyển giai đoạn.
Là sao từ vận động thu hồi.
Sang tập trung để đấu tranh.
Đối với các hành vi vi phạm.
Thì các địa phương, đơn vị địa phương.
Đã tập trung để tuyên truyền.
Vận động thu hồi.
Vũ khí vật liệu nổ rồi.
Nhưng những đối tượng mà cố tình.
Không giao nộp.
Thì phải có các biện pháp đấu tranh.
Làm rõ và xử lý nghiêm khắc.
Triển khai giai đoạn 2.
Giai đoạn đấu tranh chấn áp.
theo kế hoạch một trăm linh năm
Lãnh đạo Bộ Công an đã chỉ đạo công an các đơn vị.
Địa phương, trong đó lực lượng cảnh sát hình sự.
Là nòng cốt, chủ công, triển khai đồng bộ.
Quyết liệt các biện pháp nghiệp vụ.
Đấu tranh trực diện với tội phạm tàng trữ, vận chuyển.
Sử dụng trái phép vũ khí vật liệu nổ.
Và công cụ hỗ trợ, quán triệt phương châm.
Cắt đứt nguồn cung, đấu tranh trực diện.
Truy xét tận gốc.
Nhằm xử lý triệt để loại tội phạm này.
Chúng tôi cho rằng.
Kế hoạch của Bộ ra là rất đúng đắn.
Và cái tình hình các tội phạm.
Có tổ chức cũng như các đối tượng.
Sử dụng vũ khí, vật liệu nổ.
Thì cũng còn tiềm ẩn phức tạp.
Do vậy là công an thành phố.
Đã chủ động có kế hoạch.
Và công an các quận huyện đã phối hợp.
Tốt cùng với lực lượng hình sự.
Cũng đã triển khai các biện pháp để phòng ngừa.
Điều tra thế rồi là phát hiện.
Những cái ổ nhóm, những cái đối tượng.
Để chủ động để phối hợp với lực lượng hình sự.
Để ngăn chặn, phòng ngừa.
Và triệt phá để góp phần.
Thực hiện cái kế hoạch của Bộ có hiệu quả.
Khi mà các cái vụ án.
Xảy ra mà có liên quan đến vũ khí vật liệu nổ.
Công cụ hỗ trợ thì cái việc.
Mà truy xét tận gốc.
Đấy thì báo cáo các đồng chí là cái này.
Thì lãnh đạo bộ.
Và lực lượng cảnh sát hình sự cũng chỉ đạo.
Công an các địa phương và là hệ lực lượng.
Để truy xét tận gốc.
Về các đường dây đối tượng.
Có liên quan đến vũ khí vật liệu nổ.
Công cụ hỗ trợ để thu hồi và xử lý.
Triệt để đảm bảo cái xử lý.
Nghiêm minh của pháp luật và phối hợp.
Chặt chẽ với tòa án và viện kiểm sát.
Các cấp để đưa ra.
Một số vụ án xét xử điểm.
Để răn đe và giáo dục chung.
Phòng ngừa tội phạm chung.
Xác định công tác đấu tranh chấn áp với các loại tội phạm.
Có liên quan đến vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Sẽ gặp nhiều khó khăn và thách thức.
Nhất là trong bối cảnh hiện nay.
Nhưng dưới sự chỉ đạo sát sao và quyết liệt.
Của lãnh đạo Bộ Công an và từ sự thành công.
Trong giai đoạn 1 của kế hoạch 105.
Sẽ là những động lực để lực lượng công an cả nước.
Tiếp tục đấu tranh có hiệu quả.
Thu hồi triệt để các loại vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Góp phần giữ vững ổn định tình hình an ninh trật tự.
Tại các địa phương trên cả nước.
Thông tin thêm về vụ giết người.
Tại quận 7 tp hcm.
Hiện nay cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 7.
Đang tiếp tục lấy lời khai đối với nghi phạm.
Trần Huy, tạm trú.
Tại đường Trần Xuân Soạn, phường Tân Hưng, quận 7.
Về hành vi giết người.
Trước đó, khoảng 16 giờ.
Nghe tiếng la hét phát ra từ căn nhà tạm nuôi gà đá.
Trong hẻm 645 đường Trần Xuân Soạn.
Người dân chạy đến.
Phát hiện Trần Huy đã giết chết người đàn ông trong hẻm.
Rồi thản nhiên mang ra để phần thi thể nạn nhân.
Trước cửa nhà.
Trên đường đi, Huy đập phá cửa kính.
Một số nhà dân gần đó.
Rồi vào nhà cầm dao cố thủ.
Nhận tin báo, lực lượng công an nhanh chóng có mặt.
Vận động thuyết phục nhưng đối tượng vẫn ngoan cố.
Không chấp hành.
Sau 30 phút, lực lượng công an đã khống chế.
Đưa đối tượng về trụ sở công an phường.
Mặt khác, tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Phục vụ công tác điều tra.
Tiến hành khám xét nơi ở của Huy.
Tại số nhà 645 trên 51 trên 7.
Đường Trần Xuân Soạn, phường Tân Hưng, quận 7.
Lực lượng công an đã thu giữ.
Một số tăng vật có liên quan.
Qua kiểm tra.
Đối tượng này không sử dụng ma túy.
Công an quận 7 đang hoàn tất hồ sơ ban đầu.
Và bàn giao cho văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an thành phố.
Tiếp tục xử lý theo quy định.
Sáng nay ngày 27 tháng 9.
Tòa án nhân dân cấp cao tại Hà Nội.
Mở phiên xét xử phúc thẩm vụ án.
Vi phạm quy định về đầu tư công trình.
Xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại dự án nhà máy nhiên liệu sinh học.
Ethanol Phú Thọ.
Do có kháng cáo của 6 bị cáo.
Và người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan.
Sau khi phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Bị cáo Đinh La Thăng.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn Dầu khí Việt Nam.
PVN không làm đơn kháng cáo.
Bị cáo Trịnh Xuân Thanh.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Tổng giám đốc công ty cổ phần xây dựng.
Xây lắp dầu khí Việt Nam PVC.
Đã rút đơn kháng cáo trước phiên phúc thẩm.
Theo quyết định đưa ra vụ án xét xử phúc thẩm.
Trong đơn kháng cáo.
Bị cáo đã đưa ra nhiều tình tiết.
Giảm nhẹ tội của mình như.
Phạm tội lần đầu, thân nhân tốt, thành khẩn khai báo.
Và hợp tác với cơ quan tố tụng.
Trong quá trình giải quyết vụ án.
Có thái độ ăn năn hối cải, nhận thức rõ sai phạm của mình.
Các bị cáo cũng mong muốn.
Tòa án nhân dân cấp cao tại Hà Nội.
Xem xét bối cảnh thực hiện hành vi phạm tội.
Xem xét điều kiện về nhận thức chưa đầy đủ.
Thiếu thông tin về dự án.
Từ đó đề nghị tòa cấp phúc thẩm.
Cân nhắc cho các bị cáo được hưởng khoan hồng.
Giảm nhẹ hình phạt, giảm khung, điều khoản.
Tội danh áp dụng miễn trách nhiệm dân sự.
Cho các bị cáo.
Ngoài 6 bị cáo có đơn kháng cáo.
Công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư Mai Phương.
Cũng làm đơn kháng cáo.
Đề nghị tòa cấp phúc thẩm xem xét trả lại.
m hai đất tại Tam Đảo Vĩnh Phúc.
Cho công ty.
Đây là khu đất liên quan đến bị cáo Trịnh Xuân Thanh.
Tòa cấp sơ thẩm đã tuyên trả lại quyền sử dụng đất này.
Cho tổng công ty PVC.
Trước đó, trong các ngày từ ngày 8 đến ngày 15 tháng 3.
Tòa án Nhân dân tp Hà Nội.
Đã mở phiên tòa xét xử và tuyên phạt.
Các bị cáo trong vụ án này.
Lại có thêm một vụ vận chuyển gỗ lậu.
Vừa bị lực lượng công an tỉnh Cao Bằng.
Phối hợp với phòng thanh tra pháp chế.
Chi cục Kiểm lâm tỉnh Cao Bằng.
Phát hiện vào ngày hôm qua, ngày 26 tháng 9.
Tiến hành kiểm tra xe ô tô tải.
Biển kiểm soát 23C.
Có biểu hiện nghi vấn.
Tổ công tác của phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh Cao Bằng.
Đã phát hiện trên xe có chở.

Gồm 38 khúc gỗ có nguồn gốc tự nhiên.
Tại thời điểm kiểm tra.
Chủ hàng không xuất trình được giấy tờ.
Thủ tục chứng minh nguồn gốc xuất xứ của lâm sản trên.
Cơ quan công an đã tiến hành.
Lập biên bản vụ việc.
Ra quyết định tạm giữ toàn bộ tăng vật và phương tiện vận chuyển.
Để tiếp tục điều tra làm rõ.
Xử lý theo quy định của pháp luật.
Qua công tác nắm tình hình trên không gian mạng.
Vừa qua, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm công nghệ cao.
Công an tỉnh Quảng Nam đã.
Công an phường Hòa Hương.
Và cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Tam Kỳ.
Tiến hành tạm giữ 6 đối tượng.
Từ các tỉnh Ninh Bình, Thanh Hóa.
Vào địa bàn thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam.
Thuê nhà trọ để hoạt động cho vay lãi nặng.
Trong giao dịch dân sự.
Đối tượng gồm Hà Văn Đông, Hoàng Ngọc Phước.
Lê Văn Tú, Phạm Hữu Quan.
Cùng chú tại tỉnh Thanh Hóa.
Trần Văn Vĩnh và Đoàn Trung Bình chú tại tỉnh Ninh Bình.
Trong đó Đông, Phước và Tú.
Hoạt động chung một đường dây cho vay.
Các đối tượng Quang, Vĩnh, Bình.
Mỗi người tự hoạt động cho vay riêng.
Kết quả điều tra ban đầu từ năm 2020 đến nay.
Các đối tượng này thuê nhà trọ.
Tại các phường An Phú, Hòa Thuận.
Và thành phố Tam Kỳ.
Cho hơn 100 người vay với tổng số tiền là 5 tỷ đồng.
Lãi suất giao động từ 20 đến 40% một tháng.
Tương đương với 240% đến 480% một năm.
Thu lợi bất chính hơn 1 tỷ đồng.
Phương thức các đối tượng cho vay tín dụng đen.
Cụ thể là cho vay.
chỉ đối tượng đối tượng
Đưa người vay 8 triệu.
Sau 25 ngày, chúng thu 12,5 triệu.
Lãi 4,5 triệu đồng.
Và sau 25 ngày lại xoay vòng cho vay lại.
Than đá, xăng dầu là những mặt hàng.
Có giá trị lớn.
Được các đối tượng buôn lậu vận chuyển.
Bằng đường biển trên những tàu siêu trường.
Siêu trọng để tiêu thụ.
Tại thị trường trong nước và bán sang Trung Quốc.
Chỉ trong vòng 9 tháng đầu năm 2021.
Thì lực lượng cảnh sát biển Việt Nam.
Đã bắt giữ và xử lý hàng trăm vụ vận chuyển.

Xăng dầu than đá trái phép.
Trên các vùng biển từ Quảng Ninh, Hải Phòng.
Đến Cà Mau, Kiên Giang.
Vùng biển giáp ranh.
Tỉnh Quảng Ninh và Hải Phòng.
Ba chiếc xà lan vận chuyển gần 2 triệu tấn than này.
Đã bị cảnh sát biển Việt Nam bắt giữ.
Khi đang trên đường đi tiêu thụ.
Ngay lập tức, chủ tàu đã đưa ra.
Bộ giấy tờ liên quan đến lượng hàng hóa trên.
Tuy nhiên, bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Số giấy tờ này nhanh chóng được xác minh.
Là giả mạo.
Với mặt hàng than khoáng sản.
Thì các đối tượng chủ yếu.
Mua than khoáng sản.
Ở khu vực Đông Bắc.
Sau đó mua than tiểu ngạch không giấy tờ.
Về pha lẫn trộn.
Hợp lý hóa giấy tờ.
Quay vòng hóa đơn.
Để qua mặt lực lượng chức năng.
Rồi vận chuyển vào các tỉnh miền Trung và phía Nam tiêu thụ.
Theo Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển Việt Nam.
Nếu như vùng biển phía Bắc nổi lên.
Tình trạng buôn lậu khoáng sản.
Thì vùng biển phía Nam.
Tình trạng buôn lậu xăng dầu.
Với số lượng lớn cũng có xu hướng gia tăng.
Từ đầu năm đến nay.
Hơn chục vụ buôn lậu xăng dầu.
Đã bị lực lượng cảnh sát biển bắt giữ.
Như tàu chở dầu này.
Vừa mới bị bắt giữ trên vùng biển Kiên Giang.
Với hơn 50.000 lít dầu đeo.
Không có hóa đơn chứng tử hợp pháp.
Các đối tượng lợi dụng giãn cách xã hội.
Lợi dụng đêm tối, thời tiết xấu.
Hoán đổi phương tiện để trốn tránh sự kiểm soát.
Các đối tượng.
Tập trung vào các cái hàng hóa.
Một là gian lận thương mại.
Ở cái vùng biển rất là xa, giáp ranh.
Ở cái vùng biển chồng lấn giữa Việt Nam.
Với Malaysia và Indonesia và Thái Lan.
Để khi mà phát hiện.
Thấy lực lượng cảnh sát biển từ xa.
Thì chúng ta tiến hành cơ động sang vùng biển nước ngoài.
Để tránh cái sự truy đuổi.
Cũng theo đại diện lực lượng cảnh sát biển Việt Nam.
Các đối tượng thường sử dụng.
Những chiếc tàu nhỏ hoán cải.
Thường xuyên thay đổi số hiệu tàu.
Giả danh tàu dịch vụ hậu cần thủy sản.
Để chở khoáng sản trái phép.
Ngoài ra, chúng thường quay vòng hóa đơn.
Để qua mắt lực lượng chức năng.
Đồng thời khi bị phát hiện.
Thì thực hiện hành vi chống trả để chạy trốn.
Gây không ít khó khăn trong công tác đấu tranh.